Nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bạc Liêu đã long trọng tổ chức lễ trao huy hiệu Đảng cho 128 đồng chí từ 50 đến 70 tuổi Đảng đang sinh hoạt trong Đảng bộ tỉnh.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu nhấn mạnh, lễ trao tặng huy hiệu Đảng cho 128 đảng viên từ 50 đến 70 tuổi Đảng nhân dịp Quốc khánh năm nay.
Chính là thể hiện sự tôn vinh của Trung ương Đảng và Đảng bộ tỉnh đối với những đảng viên đã tận tụy, trung kiên, luôn giữ gìn phẩm chất, đạo đức, đóng góp quan trọng vào sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc và quê hương.